Tiền nộp ngân sách nhà nước hơn 1,5 tỷ đồng. Tước 113 giấy phép lái xe, tạm giữ gần 300 phương tiện, trong đó vi phạm nồng độ cồn bị xử lý nhiều nhất với 264 trường hợp, tăng 190 trường hợp, tương đương tăng 250.
So với Tết Nguyên đán của năm 2023, phạt tiền hơn 1,1 tỷ đồng, 113 trường hợp vi phạm về tốc độ, 51 trường hợp vi phạm quy định về đội mũ bảo hiểm khi đi xe mô tô, xe máy.
Hai trường hợp vi phạm về quá tải, 7 trường hợp vi phạm về quá khổ, 4 trường hợp điều khiển xe trong cơ thể có chất ma túy và 19 trường hợp không có giấy phép lái xe.
Tình hình tai nạn giao thông trong dịp Tết vừa qua được kéo giảm rõ rệt.
Toàn tỉnh xảy ra 3 vụ tai nạn làm chết 2 người, bị thương 8 người, giảm sâu trên cả 3 tiêu chí.
Công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam vừa lập biên bản xử lý trên 150 trường hợp thanh thiếu niên có hành vi điều khiển xe mô tô không đội mũ bảo hiểm.
Chạy tốc độ cao, lạng lách đánh võng gây mất trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Để bảo đảm an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông cho nhân dân trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn vừa qua.
Thực hiện chỉ đạo của Giám đốc Công an tỉnh về việc xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Kim Bảng đã huy động 100% lực lượng phương tiện.
Tăng cường tuần tra kiểm soát, phát hiện xử lý nghiêm các trường hợp cố tình vi phạm.
Kết quả trong 3 ngày từ 12 đến ngày 14 tháng 2 năm 2024.
Lực lượng cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Kim Bảng đã phát hiện, lập biên bản xử lý trên 150 trường hợp thanh thiếu niên không đội mũ bảo hiểm.
Tụ tập điều khiển xe mô tô chạy tốc độ cao, lạng lách đánh võng, gây nguy hiểm cho người đi đường và tiến hành tạm giữ 139 phương tiện vi phạm.
Được biết hầu hết các nhóm thanh thiếu niên vi phạm nói trên đến từ các tỉnh Thanh Hóa, Hà Nội, Thái Bình, Hải Dương và Hưng Yên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc vừa ra quyết định khởi tố và lệnh bắt tạm giam đối với Dương Văn Linh.
Ở huyện Bình Xuyên và Nguyễn Văn Kiên ở thành phố Phúc Yên về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trước đó, trong quá trình sử dụng mạng xã hội Facebook thì Dương Văn Linh phát sinh mâu thuẫn và thách thức đánh nhau với Phùng Huy Hoàng.
Linh rủ các đối tượng tại huyện Bình Xuyên và thông qua Nguyễn Văn Kiên rủ nhóm nam thanh niên đi lên thành phố Vĩnh Yên để đánh nhau với Hoàng.
Tất cả gồm 31 đối tượng đi trên 14 xe máy mang theo nhiều hung khí nguy hiểm như dao tự chế, đinh ba đi qua nhiều tuyến đường trên thành phố Vĩnh Yên.
Nhưng không gặp Hoàng nên nhóm này di chuyển về huyện Bình Xuyên rồi giải tán.
Trên đường đi, nhóm đối tượng đã hò hét, lạng lách đánh võng, không chấp hành tín hiệu đèn giao thông, gây mất an ninh trật tự tại địa bàn thành phố Vĩnh Yên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên đang tiếp tục tiến hành điều tra làm rõ hành vi của các đối tượng khác.
Sau Tết, nhiều nữ sinh vùng cao tỉnh Quảng Ngãi đã nghe lời dụ dỗ trên mạng xã hội xuống phố làm việc nhẹ lương cao.
Thực chất, việc nhẹ lương cao là làm nhân viên phục vụ quán karaoke và massage.
Lực lượng công an cơ sở đã kịp thời ngăn chặn và giải cứu các em.
Vừa qua, em Phạm Thị Việt, 18 tuổi, ở xã Ba Giang, huyện miền núi Ba Tơ, vui mừng khi được công an xã Ba Giang giải cứu em thoát khỏi nhà trọ của tiếp viên quán karaoke ở tỉnh Quảng Nam.
Lúc đó em phối hợp với công an xã ra tới đó đón bé về.
Mà lúc đó bé.
Hoảng loạn, nó mừng, nó muốn về.
Trong đó có trường hợp mấy em ở Trà Bồng cũng bị như vậy.
Mà muốn về về không được.
Mồ côi cha mẹ từ nhỏ, bị tai nạn giao thông khi đang học lớp 11.
Em Việt tạm nghỉ học để chữa trị.
Do muốn kiếm tiền dịp Tết nên đã lên mạng xã hội Facebook và được một người phụ nữ tuyển phụ bếp quán ăn ở thành phố Quảng Ngãi.
Việt được xe ô tô tới đón đi.
Tuy nhiên, xe đưa ra thẳng.
Tỉnh Quảng Nam và đưa vào khu nhà trọ bắt làm nhân viên phục vụ quán karaoke.
Ban đầu họ kêu con xuống đó đi.
Con tưởng đi bán trà sữa.
Không ngờ họ kêu con đi tiếp khách.
Con sợ quá, con gọi cho ông ngoại kêu ông ngoại đón về.
Thời gian qua, lợi dụng hoàn cảnh kinh tế khó khăn, nhu cầu tìm kiếm việc làm sau Tết.
Cùng với đó là trình độ nhận thức còn hạn chế của các em gái ở một số huyện miền núi.
Với chiêu trò tuyển việc làm lương cao, các đối tượng đã rụ rỗ các em xuống phố.
Nhưng sau đó ép bắt làm nhân viên phục vụ, tiếp khách tại các quán karaoke, massage, thậm chí là tham gia vào các đường dây mại dâm.
Cái chỗ tin nhắn là đi theo mọi người.
Cuối cùng việc làm ra hút thuốc.
mai có quán ăn xá rồi tiếp thời giữ lý tình huống này

Này, các gia đình cần phải tăng cường quản lý giáo dục con em.
Là các cháu ở độ tuổi mới lớn, khi các cháu sử dụng mạng xã hội kết bạn với những đối tượng khả nghi cần đề phòng cảnh giác.
Gia đình cùng nhà trường nắm chắc diễn biến tâm lý, thời gian của các cháu, không để các đối tượng xấu rụ rỗ.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Đang tạm giữ hình sự Nguyễn Duy Khánh sinh năm 1992.
Trú tại xã Nhân Mỹ, huyện Chợ Mới về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo thông tin ban đầu, Khánh là công nhân của một công ty.
Thuộc khu công nghiệp Bình Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Vào khoảng 9 giờ ngày 17 tháng 2, Khánh xuống nhà xe công ty lấy đồ.
Thì phát hiện chiếc xe mô tô dựng gần xe của Khánh vẫn còn cắm chìa khóa trên xe.
Nên đã nảy sinh ý định trộm đem đi cầm lấy tiền trả nợ.
Sau khi lấy được xe, Khánh điều khiển đến tiệm cầm đồ gần khu công nghiệp cầm cố với giá 7 triệu đồng.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Đội điều tra tổng hợp công an huyện phối hợp với công an xã Bình Hòa.
Đã nhanh chóng xác định Khánh là đối tượng trộm chiếc xe trên.
Khánh còn thừa nhận trước đó khoảng một tháng đã trộm một chiếc xe mô tô khác tại nhà xe của công ty.
Trong thời gian vừa qua, tình trạng người dân tham gia tập luyện Pháp Luân Công.
Trên địa bàn cả nước nói chung và tỉnh Đồng Tháp nói riêng có dấu hiệu nhen nhóm xuất hiện trở lại.
Chỉ vì tin rằng tập luyện Pháp Luân Công sẽ hết bệnh, nhiều người đã bỏ hẳn việc điều trị tại bệnh viện.
Điều này tiềm ẩn mối nguy hại khôn lường, trước mắt chính là sức khỏe và tính mạng của bản thân.
Đây là những hình ảnh chúng tôi đã ghi nhận cách đây 5 năm.
Thời gian đó, người phụ nữ này tham gia tập luyện Pháp Luân Công với mong muốn giải trừ căn bệnh mãn tính của bản thân.
Tuy nhiên đến năm 2021, người phụ nữ này cũng không qua khỏi với căn bệnh quái ác.
Cũng với niềm tin tập luyện Pháp Luân Công sẽ giúp điều trị bệnh mà không cần phải uống thuốc.
Không cần phải đi bệnh.
Viện, người phụ nữ này cũng qua đời vào tháng 7 năm 2023. Bà bị bệnh gan từ năm 1987. Lúc mà uống thuốc á, uống thuốc Tây rồi thuốc Bắc, thuốc Nam mà là giúp sức khỏe rất.

Nặng. Tôi vừa khuyên, con tôi cũng khuyên, rồi ở xóm rồi cũng thấy gì đâu cũng khuyên, đói ăn rau, đau uống thuốc, tập thì tập nhưng mà phải uống thuốc. Nó không có bệnh, không có bệnh sao uống thuốc.
Đó là sai.
Ông nói là tập này thì không có bệnh.
Theo một số người dân, Pháp Luân Công không chỉ tuyên truyền cho người tập luyện với danh nghĩa rèn luyện sức khỏe.
Các nhóm tập này còn tuyên truyền, vận động người dân tập luyện để hoàn thành các nguyện vọng cá nhân như.
Giải quyết việc vợ chồng bất hòa, con cái hư hỏng.
Cái này nhập từ đâu về chứ không phải trong nước.
Nếu mà cái này mà nó.
Có lợi cho sức khỏe, có lợi cho vấn đề là theo ý nguyện vọng của từng người.
Thì làm tập luyện ở tại nhà cũng có người đến đăng ký nữa.
Chứ cần gì phải phô trương ra cái chỗ mà công viên đông người.
Cái này thì tôi thấy cái gì đó nó không có sáng tỏ lắm.
Bởi vì ra đó là ngồi đêm hôm sương gió lạnh rồi muỗi cắn không dám đập.
Mà chẳng hơn nữa thì con em mình giáo dục thì tuyên truyền răn đe bằng nhiều giải pháp.
Chứ không phải là tập luyện như thế này mà để răn đe được với tình hình mà con em tham gia tệ nạn xã hội.
Từ thời dịch Covid-19, nói là tập luyện như thế đó thì sẽ từ ở dương tính nó trở thành âm tính.
Thì nó nghe nó cũng hơi phi lý rồi.
Tập theo phương pháp đó chúng tôi sẽ đột quỵ ngay tại chỗ.
Ép tim theo kiểu mà luyện tập kiểu đó tại chỗ.
Cái thứ hai là nguyên cái buổi sáng mà tập luyện kiểu đó mà không uống thuốc là những cái gì mà của bác sĩ cho như bị tiểu đường.
Thì vô phương là không thể nào mà điều trị được.
Cái bệnh tiểu đường.
Y học đã chứng minh, để tập luyện rèn luyện sức khỏe, hiện nay có rất nhiều phương pháp tập luyện như là thể dục nhịp điệu, thể dục dưỡng sinh, đi bộ, chạy xe đạp, vân vân.
Tuy nhiên, tất cả phương pháp này cũng chỉ là những bài tập bổ trợ sức khỏe, không thể thay thế hoàn toàn các biện pháp điều trị bệnh khác.
Trước thực trạng trên thì Công an tỉnh khuyến cáo người dân cần nâng cao nhận thức, tránh bị lôi kéo, kích động, tụ tập đông người gây mất an ninh trật tự và vi phạm pháp luật.
Nếu muốn rèn luyện sức khỏe thì tham gia các hoạt động luyện tập thể dục thể thao.
Căn cứ Luật Tín ngưỡng Tôn giáo 2016, hiện tại Pháp Luân Công không phải là một dạng hình tín ngưỡng hay một dạng hình tôn giáo.
Do đó, mọi hành vi lấy danh nghĩa Pháp Luân Công không có quyền tụ tập nhiều người để thực hiện các sinh hoạt tu tập giống như dạng hình tín ngưỡng hay dạng hình tôn giáo.
Những hành vi tổ chức kêu gọi tập hợp nhiều người để thực hiện các cái sinh hoạt tu tập theo Pháp Luân Công như dạng hình tín ngưỡng hay dạng hình tôn giáo là hành vi sai trái với luật tín ngưỡng tôn giáo.
Có thể thấy rằng, Pháp Luân Công đã lợi dụng sự bất ổn về mặt tâm lý của một số người dân khi mang trong mình những căn bệnh khó điều trị, bệnh nan y, hiểm nghèo để trao cho họ niềm tin về sự sống.
Tuy nhiên, với niềm tin mong manh đó đã khước từ các biện pháp điều trị khác, dẫn đến khước từ cả sức khỏe, thậm chí là tính mạng của bản thân.
Lịch sử thế giới từ cổ chí kim, từ Tây sang Đông đều chứng minh rằng tập thể dục là để nâng cao sức khỏe, có bệnh thì phải uống thuốc.
Những câu chuyện đau lòng mà chúng tôi vừa nêu như là bài học cảnh tỉnh cho mọi người khi đặt niềm tin mong manh một cách mù quáng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận.
Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa tiếp nhận từ đồn công an cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng hai đối tượng trốn truy nã tại tỉnh Đồng Nai trở về từ nước ngoài.
Theo đó, hai đối tượng truy nã bị phát hiện gồm Mai Tiến Phúc trú tại huyện Xuân Lộc và Lê Đức Huy trú tại thành phố Biên Hòa.
Cụ thể, Phúc bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc ra quyết định truy nã về tội gây rối trật tự công cộng.
Còn Lê Đức Huy bị Tòa án Nhân dân tp Biên Hòa ra quyết định truy nã vào tháng 10 năm 2023 về tội cố ý gây thương tích.
Thưa quý vị, công tác giáo dục cải tạo, chuyển hóa về nhận thức của các phạm nhân là một công tác mang tính đặc thù nhằm cảm hóa, thuyết phục những con người một thời lầm lỗi.
Lời xin lỗi từ trại tạm giam là tên gọi của cuộc thi viết thư gửi cho người thân để nói lời xin lỗi do Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Sơn La phối hợp với trại tạm giam Công an tỉnh.
Lần đầu tiên tổ chức với mong muốn giúp phạm nhân có cơ hội chia sẻ tâm tư tình cảm, nói lên nỗi lòng, sự ăn năn hối lỗi, bài học của bản thân cũng như bày tỏ nguyện vọng hoàn lương, tái hòa nhập cộng đồng của mình.
Lần đầu tiên trong đời, bà mẹ Lam Lũ Nguyễn Thị Thúy, trú tại tổ 2, phường Triềng Sinh, thành phố Sơn La, nhận được lá thư từ con trai của mình.
Lá thư được các cán bộ chiến sĩ trại tạm giam công an tỉnh chuyển tới tay bà.
Từ nơi con bà đang thụ án vì tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhìn thấy lá thư, bà Thúy tưởng con bị đau ốm hay có chuyện gì hệ trọng.
Các cán bộ chiến sĩ mới đem thư về tận nhà.
Nhưng gói trong lá thư đó là sự ăn năn và lời xin lỗi mẹ của phạm nhân Đinh Ngọc Minh.
Bà đã rất xúc động, mắt cay nhòe vì từng dòng thư hối lỗi muộn màng của đứa con dại.
Tôi rất là xúc động và cảm xúc.
Từ trước đến giờ thì cũng không biết là con mình ở trong đấy sẽ như thế nào.
Thế nhưng mà qua bức thư này thì tôi đã hiểu được là.
Ở trong trại là chỗ tạm giam là rất là quan tâm đến các phạm nhân như thế.
Tạo điều kiện rồi cuộc sống ở trong đấy sinh hoạt được như thế này.
Thì tôi rất là tin tưởng và cũng rất là cảm ơn.
Tất cả các cán bộ ở trong trại là quan tâm đến các phạm nhân như thế thì tôi rất là xúc động.
Thông qua cuộc thi viết với chủ đề Lời xin lỗi từ trại tạm giam.
Các phạm nhân có cơ hội để thể hiện sự ăn năn hối lỗi và quyết tâm cải tạo tiến bộ.
Đến những người mà phạm nhân thấy có lỗi nhất.
Những lá thư được kiểm duyệt kỹ nội dung, phân loại kỹ càng, photo để lưu giữ.
Sau đó được gửi theo địa chỉ người nhận.
Mà các phạm nhân đăng ký.
Khi nhận được sự phát động của ban lãnh đạo của trại.
Thì em đã được anh Trần Văn Xuyên, trưởng buồng phổ biến đến cá nhân.
Và em cảm thấy đây là những lời mà em muốn gửi gắm đến gia đình.
Cho nên em đã viết lá thư này để mong gia đình nhận được lá thư và hiểu được cái tâm sự của em ạ. Qua cái cuộc viết thư gửi lời xin lỗi của các can phạm nhân ở trại tạm giam Công an tỉnh Sơn La thì các phạm nhân thì đa số là hưởng ứng rất là nhiệt tình, hăng hái, và qua cái cuộc viết thư này thì các can phạm nhân thì luôn bày tỏ được cái sự ăn năn hối lỗi của bản thân mình.